Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong chiều và đêm nay, khối không khí lạnh sẽ được tăng cường xuống nước ta.
Tuy nhiên sau đó khối không khí lạnh này nhanh chóng suy yếu và lệch đông.
Nên trong những ngày tới, tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ chỉ có mưa nhỏ cùng sương mù nhẹ rải rác.
Chỉ riêng vùng núi có thể có mưa rông.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều thay đổi, dao động trong khoảng từ 20 đến 28 độ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ ít chịu tác động của khối không khí lạnh.
nên trong 3 ngày tới trời nhiều mây, ít mưa và có sương mù rải rác.
Trưa chiều trời vẫn có nắng với nền nhiệt giao động từ 20 đến 32 độ.
Khối không khí lạnh tăng cường lệch đông cũng khiến cho khu vực phía Bắc của miền Trung.
Là vùng từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế chuyển nhiều mây hơn.
Cường độ nắng thì không còn mạnh như những ngày trước đó.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến là từ 28 đến 31 độ, có nơi còn cao hơn.
Trong các ngày 28 và ngày 29 tháng 3, khu vực này có khả năng chịu tác động của hội tụ gió.
Trên cao nên sẽ có mưa rào rải rác, cục bộ thì có nơi có rông.
Còn đối với khu vực ven biển từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Thời tiết trong 3 ngày tới chủ yếu là chỉ có mưa vài nơi, ngày trời nắng.
Nhiệt độ ít thay đổi, phổ biến từ 23 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới sẽ có nắng nhiều và cường độ mạnh.
Về chiều tối và đêm thì có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở đây trong khoảng là từ 32 đến 35 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong 3 ngày tới, tại đây cũng phổ biến là có mưa vài nơi vào lúc chiều tối, ngày nắng.
Với mức nhiệt ngày đêm giao động từ 23 đến 37 độ.
Riêng miền Đông có nơi còn cao hơn.